Hiện nay thì chúng ta đang ở thời điểm bắt đầu thời kỳ cao điểm của làn sóng dịch COVID-19 mới.
Số ca nhiễm, số người chết, số địa phương có ca nhiễm thì tăng cao.
Tuy nhiên, chúng ta cũng cần phải bình tĩnh lắng nghe các dự báo từ Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch COVID-19.
Và từ đó đưa ra giải pháp tốt hơn nữa.
Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã nêu rõ điều này tại buổi họp trực tuyến với các bộ ngành 14 địa phương.
Có ca nhiễm về công tác ứng phó với dịch COVID-19 vào sáng ngày hôm nay, 7 tháng 8.
Với tinh thần quyết liệt, không chủ quan lơ là, Thủ tướng nhấn mạnh.
Địa phương nào, ngành nào lơ là, không thực hiện quyết liệt sẽ bị xử lý nghiêm.
Bộ trưởng, Chủ tịch Ủy ban nhân dân các địa phương chịu trách nhiệm trước Thủ tướng Chính phủ trong công tác phòng chống dịch.
Huy động sử dụng hiệu quả mọi nguồn lực, vật lực để phòng chống dịch tốt nhất.
Nhất là những trung tâm dịch được xác định là Đà Nẵng, tiếp theo là Quảng Nam.
Làm sao máy móc, thiết bị, sinh phẩm chống dịch không được thiếu.
Nguồn nhân lực, nhất là các chiến sĩ áo trắng có thể có mặt kịp thời hơn, tập trung hơn.
hà nội hồ chí minh thành phố hồ chí minh là những địa bàn quá đông dân cư

Kỳ thi đã cận kề, công tác tổ chức đã được thực hiện nhiều khâu.
Vai trò của các địa phương, trách nhiệm của Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Bộ Y tế trong công tác này là hết sức quan trọng.
Thủ tướng yêu cầu phải có phương án tổ chức kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông an toàn nhất.
Bảo đảm không lây nhiễm đối với thí sinh, người nhà và giáo viên.
Theo báo cáo của Bộ Y tế, đợt dịch lần này là từ thành phố Đà Nẵng.
Và tâm dịch lớn nhất là Bệnh viện Đa khoa Đà Nẵng.
Có tốc độ lây lan nhanh với 186 trường hợp tập trung vào các khoa điều trị bệnh nhân nặng.
Như nội thận tiết niệu, hồi sức tích cực, nội thần kinh.
Trong đó có 19 nhân viên y tế, 77 bệnh nhân, 90 người nhà, người chăm sóc bệnh nhân.
Và đã có lây nhiễm thứ phát từ những trường hợp mắc trong bệnh viện ra cộng đồng với 18 trường hợp.
Ngoài ra cũng đã xuất hiện nhiều ổ dịch nhỏ khác có nguy cơ lây nhiễm và bùng phát.
Với 20 trường hợp được phát hiện tại Đà Nẵng và một số tỉnh, thành phố khác.
Là các trường hợp đi tham quan du lịch làm việc tại Đà Nẵng.
Hiện nay thì thành phố Đà Nẵng đang chỉ đạo tiếp tục mở rộng các đối tượng xét nghiệm.
Thì ngoài đối tượng xét nghiệm là F1, toàn bộ những đối tượng xét nghiệm của khu vực bệnh viện Đà Nẵng.
Và liên quan tới bệnh viện Đà Nẵng.
Rồi chúng tôi cho xét nghiệm toàn bộ các nhân viên y tế của toàn bộ hệ thống.
Rồi các khu vực phong tỏa, rồi các lực lượng tham gia tác nghiệp các trung tâm hành chính.
Hiện nay thì đã phát hiện những ca nhiễm xuất hiện ở trung tâm hành chính.
Trong lực lượng vũ trang, rồi các trung tâm hành chính của quận huyện.
Cũng bắt đầu xuất hiện một số những cái ca nhiễm và chúng tôi đã cho xét nghiệm rộng ra như thế.
So với tình hình dịch bệnh.
Giai đoạn trước, các trường hợp lây nhiễm tại Đà Nẵng trong đợt dịch này khá đa dạng.
Với nhiều hình thức lây nhiễm khác nhau.
Phổ biến nhất là lây nhiễm trong gia đình, lây nhiễm cho người quen thường xuyên tiếp xúc.
Lây qua các sự kiện như đám ma, đám giỗ, đám cưới, trong hoạt động ăn uống tập thể.
Đồng thời cũng xuất hiện nhiều điểm lây nhiễm đáng lo ngại khác.
Như bến xe, trường học, công ty và các cơ sở y tế.